Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ xác nhận các lực lượng nước này đã tấn công 54 mục tiêu ở khu vực Idlib phía tây bắc Syria sau khi 8 binh sĩ nước này thiệt mạng do bị nã pháo ở đây.
Theo Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ, các lực lượng vũ trang nước này đã triển khai mọi hình thức phản ứng ở Idlib và Ankara đã thông báo cho Nga. Şu ana kadar toplam 54
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bày tỏ hy vọng các bên sẽ thực hiện nghĩa vụ theo thỏa thuận Astana và Sochi.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga cho biết Ngoại trưởng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí rằng thỏa thuận về khu vực Idlib phải được đưa ra giám sát trong bối cảnh gia tăng căng thẳng giữa các lực lượng đối lập.
Lực lượng thuộc chính phủ Syria hiện đang bao vây gần như toàn bộ thị trấn chiến lược Sarayeb ở tỉnh Idlib và tiến gần tới tuyến đường chủ chốt trong khu vực.